Kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, tối nay, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phối hợp với báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Giai cấp công nhân dưới cờ Đảng vinh quang để tôn vinh truyền thống vẻ vang của Đảng.
Của giai cấp công nhân và tổ chức Công đoàn Việt Nam, đồng thời tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự hy sinh, đóng góp to lớn của các bậc tiền bối cách mạng.
Các anh hùng liệt sĩ. Tham dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các chủ tịch công đoàn cơ sở tiêu biểu được tôn vinh lần này đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Các cấp ủy viên là chủ tịch công đoàn cơ sở tiêu biểu doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Được Tổng Liên đoàn xét chọn, biểu dương dịp này, phần lớn là những người lao động trực tiếp tại cơ sở.
Có động cơ phấn đấu vào Đảng trong sáng, có quá trình tu dưỡng rèn luyện, phấn đấu không ngừng.
Để trở thành đảng viên, có nhiều sáng tạo và trưởng thành vượt bậc trong công tác chuyên môn.
Có nhiều giải pháp, cách làm hiệu quả để nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng.
Nhất là phát triển đảng viên là công nhân, người lao động và hoạt động công đoàn cơ sở.
Họ chính là những nhân tố quan trọng góp phần xây dựng tổ chức đảng vững mạnh.
Ở các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước. Đây cũng là dịp để nâng cao nhận thức.
Niềm tự hào, tạo động lực cho cán bộ, đoàn viên công đoàn, công nhân, lao động.
Phấn đấu được vinh dự đứng vào hàng ngũ của Đảng, được Đảng tin tưởng giao trọng trách trong tổ chức.
Khẳng định vai trò trách nhiệm của tổ chức công đoàn tham gia xây dựng, chỉnh đốn và bảo vệ Đảng.
Đồng thời tạo sự quan tâm hơn nữa của các cấp ủy Đảng, chính quyền, công đoàn.
Với việc đào tạo, bồi dưỡng, phát huy đội ngũ cán bộ công đoàn xuất sắc.
Việc biểu dương tôn vinh công đoàn viên tiêu biểu sẽ tiếp tục khơi dậy cổ vũ phong trào thi đua yêu nước.
Trong công nhân viên chức lao động và hoạt động công đoàn, đồng thời cũng là hình thức khen thưởng.
Của tổ chức công đoàn đối với công nhân lao động, cán bộ công đoàn cơ sở.
Đang công tác lao động sản xuất trong các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp.